Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn khảo sát số 3 Ban chỉ đạo đề án Trung ương 6.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng về đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng, tình hình tổ chức bộ máy tại thành phố.
Sau khi nghe Thành ủy Hải Phòng báo cáo về thực hiện đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng, tình hình tổ chức bộ máy trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh, sau 30 năm đổi mới, bên cạnh những kết quả thành tựu mà chúng ta đạt được.
Ban Chấp hành Trung ương nhận thấy còn có những hạn chế yếu kém trong công tác tổ chức bộ máy.
Đồng thời yêu cầu đổi mới cả về phương thức lãnh đạo lẫn tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị là cần thiết.
Xuất phát từ thực tiễn khách quan, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ cách mạng trước mắt cũng như lâu dài của cách mạng nước ta.
Phó Thủ tướng cũng ghi nhận thành phố Hải Phòng đã cố gắng bứt phá trong phát triển.
Đoàn công tác ghi nhận và sẽ tổng hợp báo cáo với Ban chỉ đạo đề án Trung ương 6 theo quy định.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị thành phố Hải Phòng tiếp tục nghiên cứu, xem xét, tổng kết.
Đóng góp bổ sung những vấn đề về cơ sở lý luận và thực tiễn cho đề án.